Thưa quý vị, những ngày qua, câu chuyện nhạc sĩ Lưu Thiên Hương Tố đã bị đồng nghiệp tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh ném điện thoại vào mặt.
Thu hút sự quan tâm rất lớn từ dư luận, đi cùng với đó là những tranh luận ý kiến hai chiều.
Theo dõi diễn biến câu chuyện, đa số mọi người đều cho rằng hành động của hai nhân vật chính đều mắc lỗi ứng xử nghiêm trọng.
Đặc biệt khi họ đều là những người làm về văn hóa.
Cụ thể, vào sáng 12 tháng 1, nhạc sĩ Lưu Thiên Hương đăng tải bài viết tố giảng viên nghệ sĩ ưu tú Minh Huyền.
Đã có hành vi vu khống, thậm chí ném thẳng điện thoại vào mặt mình.
Và gọi đây là sự việc vi phạm đạo đức trong giáo dục nghiêm trọng xảy ra tại Nhạc viện Tp Hcm.
Bài viết của Lưu Thiên Hương đính kèm clip 5 giây hiện nhận được sự chú ý của gần 30.000 lượt theo dõi.
Hơn 2.000 lượt bình luận và gần 1.000 lượt chia sẻ.
Nhiều người chỉ trích nghệ sĩ ưu tú Minh Huyền.
Bởi hành vi ném điện thoại là thiếu chuẩn mực của một giảng viên.
Chuyện ai đúng ai sai, nhạc viện sẽ xử lý theo thẩm quyền.
Có điều là thầy cô giáo mà hành xử như vậy thì thật khó coi.
Giận quá mất khôn, hành động với đồng nghiệp như vậy.
Sau này đứng lớp giảng dạy có lẽ uy tín rơi rụng khá nhiều.
Việc ném điện thoại về phía đồng nghiệp từ nghệ sĩ Minh Huyền xảy ra trong môi trường giáo dục.
Dù nguyên nhân xuất phát từ đâu cũng vi phạm chuẩn mực của một nhà giáo.
Việc Nhạc viện Tp Hcm triệu tập cuộc họp và xử lý hành vi thiếu chuẩn mực của nghệ sĩ Minh Huyền là có cơ sở.
Thầy cô chính là lực lượng gương mẫu đi đầu làm thay đổi văn hóa, văn minh của xã hội.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào phải xử sự chuẩn mực, đó là cách ứng xử chuyên nghiệp trong thời đại hiện nay.
Trong khi đó, cũng không ít người nhận xét rằng sự việc đáng lẽ là đơn giản lại thành ra ồn ào.
Vì cách xử lý hiếu thắng, hơn thua của hai nhân vật chính.
Việc Lưu Thiên Hương.
Đưa clip lên mạng xã hội, ngoài việc làm dối tung vấn đề, tạo dư luận xấu, còn có yếu tố triệt hạ nhau về danh dự.
Quay video không xin phép là vi phạm trước, tác dụng chính là khiêu khích cơn giận.
Tự đăng hình ảnh giáo viên đánh nhau lên mạng xã hội là coi thường nhà trường.
Hành xử như này cũng không khác gì người ném điện thoại.
Hai giảng viên không nên nói xấu chê bai trình độ nhau trước bản dân thiên hạ.
Bởi các học trò nhìn vào còn ra thể thống gì nữa.
Video mang ý đồ làm giảm uy tín, danh dự, nhân phẩm người khác.
Rõ ràng hành động này cũng là không đúng, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Nên xử lý thật nghiêm cả hai.
Trong môi trường giáo dục cần cư xử cho đúng mực, lại còn là nghệ sĩ, người của công chúng nữa.
Việc sử dụng bít chuẩn hay bít soạn lại là do quan điểm của nhà trường và giảng viên bởi đều có lý do riêng.
Vậy nên vấn đề này không thể nói ai đúng ai sai để mà đưa lên Facebook.
Cư dân mạng cho rằng việc phơi bày mâu thuẫn với đồng nghiệp trên mạng xã hội chỉ khiến ồn ào bị đẩy đi quá xa.
Dường như cả hai giảng viên đều quên quy tắc ứng xử của nghệ sĩ.
Đó là phải trân trọng các thế hệ nghệ sĩ đi trước trong việc trao truyền những giá trị văn hóa.
Tinh hoa nghề nghiệp cho các thế hệ người hoạt động nghệ thuật.
Tôn trọng, bảo vệ uy tín của đồng nghiệp trước công chúng, khán giả và xã hội.
Việc đấu tố nhau trên mạng xã hội sẽ ảnh hưởng tới hình ảnh, danh dự đôi bên trong mắt đồng nghiệp.
Nhất là cả hai đều tham gia trong lĩnh vực nghệ thuật.
Cả hai nghệ sĩ đều là giảng viên, đều hoạt động nghệ thuật.
Nên giải quyết mâu thuẫn trực tiếp với nhau hoặc thông qua hội đồng của nhà trường.
Không cần thiết đưa lên mạng xã hội gây ồn ào, để lại nhiều hệ lụy.
Tôi cho rằng khi giảng viên đưa mâu thuẫn lên mạng xã hội, nhà trường sẽ là tổ chức chịu ảnh hưởng đầu tiên.
Sinh viên cũng là đối tượng bị ảnh hưởng từ sự việc này.
Tại sao vấn đề chuyên môn mà hai cô giáo không thể giải quyết được?
Điều này thể hiện việc dường như cả hai chưa có sự chín chắn trong nghề nghiệp.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã nhận được báo cáo sự việc.
Đồng thời yêu cầu nhạc viện xử lý thật nghiêm để không ảnh hưởng tới hình ảnh của đơn vị giáo dục.
Đặc biệt là hình ảnh uy tín của giảng viên trong trường.
Việc đưa ra hình thức xử lý giảng viên thuộc trách nhiệm của nhà trường.
Còn bạn, bạn suy nghĩ gì về hành động của hai nghệ sĩ trong vụ việc này?
Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân của chúng tôi.